Thưa quý vị, vào đầu tháng 4 tại thôn Háng Chua Say, xã Chế Cu Nha, huyện Mù Cang Chải.
Đã phát hiện thêm 15 khối đá khắc cổ hình dạng ruộng bậc thang.
Giống như đã từng phát hiện được ở các thôn Hồng Nhì Pá, Tà Gênh, Hú Chủ Lình, xã Lao Trải.
Khối đá khắc cổ mới được phát hiện tại Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái.
Nằm ở độ cao khoảng 1.000 mét so với mực nước biển.
Và cách trụ sở Ủy ban nhân dân xã Chế Cu Nha khoảng 4 km đường chim bay về hướng đông.
Các khối đá cổ chạm khắc khá nhiều loại hình từ 0,5 đến 4 mét khối.
Nằm thành hai cụm cách nhau khoảng 15 mét theo hướng Bắc Nam.
Hai cụm đá khắc cổ có hình dạng trụ, hình tháp, hình búp măng và đều có mặt hơi lồi.
Trên bề mặt chạm khắc phủ kín hình tròn đồng tâm lõm, hình thoi lõm, hình ruộng bậc thang.
Điểm khác biệt phát hiện mới đây là các phiến đá tập trung khá nhiều ở thôn Háng Chua Say.
Vì vậy, các chuyên gia cho rằng đây có thể là địa điểm của trung tâm bãi đá khắc cổ Mù Cang Chải.
Dưới góc độ dân tộc học, các chuyên gia khảo cổ học đánh giá.
Có thể các vết khắc trên đá là của người Mông bản địa.
Vì không gian môi trường đang sản xuất canh tác lúa nước trên ruộng bậc thang.
Rất gần gũi với các vết khắc trên đá hiện nay.
Và có niên đại vào khoảng thế kỷ 16, 17, có thể vẫn là các bản thiết kế ruộng bậc thang.
Hoặc họa lại ruộng bậc thang trên đá.
Tổng mức đầu tư khoảng 239 tỷ đồng. Dự án mở rộng tu bổ tôn tạo đền Đức Ông Trần Quốc Nghiễn tại phường Hồng Gai được thực hiện bằng nguồn tiền công đức.
và các khoản huy động xã hội hóa hợp pháp khác.
Đến ngày 3 tháng 4, tổng số tiền ủng hộ của các tổ chức cá nhân đạt được hơn 27 tỷ đồng.
Thời gian thực hiện các dự án trong khoảng 300 ngày và dự kiến sẽ hoàn thành trước Tết Nguyên đán năm 2025.
Sở Du lịch thành phố Đà Nẵng cho biết doanh thu lưu trú.
Dịch vụ du lịch quý 1 tại Đà Nẵng ước đạt hơn 7,6 nghìn tỷ đồng.
Hoạt động du lịch đạt được những con số khả quan là nhờ lượng khách.
Do cơ sở lưu trú phục vụ trong 3 tháng qua, tăng 23,4% so với cùng kỳ năm trước.
Ước đạt hơn 1,88 triệu lượt.
Quý 1 năm 2024, khách quốc tế đến lưu trú tại Đà Nẵng ước đạt gần 636.000 lượt.
Khách nội địa lưu trú ước đạt gần 1,25 triệu lượt, tăng lần lượt là 21,6% và 24,3% so với cùng kỳ năm 2023.
Doanh thu từ lưu trú, ăn uống, lữ hành đạt hơn 7,6 nghìn tỷ đồng.
Tăng 25,6% so với cùng kỳ năm trước.
Trong 3 tháng đầu năm, tổng số chuyến bay đến Đà Nẵng ước đạt 9.550 chuyến.
Trong đó có 4.752 chuyến bay quốc tế với khoảng 1,59 triệu lượt khách.
Trung bình mỗi ngày, Đà Nẵng đón hơn 100 chuyến bay trong nước và quốc tế.
Cũng trong ngày 3 tháng 4, Sở Du lịch Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp với Sở Công Thương và Hiệp hội Du lịch thành phố.
Công bố chương trình kích cầu du lịch nhằm góp phần tăng trưởng ngành du lịch và kinh tế thành phố Hồ Chí Minh.
Chương trình kích cầu du lịch năm 2014 có gần 100 đơn vị tham gia, gồm các doanh nghiệp lữ hành.
Cơ sở lưu trú, ăn uống, vui chơi giải trí, dịch vụ chăm sóc sức khỏe.
Cùng với sự đồng hành của các trung tâm thương mại, siêu thị, cửa hàng mua sắm.
Với 36 chương trình du lịch giảm từ 10 đến.
Tổng giá trị ưu đải hơn 50 tỷ đồng, nhằm kéo dài thời gian lưu trú.
Tăng mức chi tiêu bình quân của khách, tăng doanh thu cho ngành du lịch thành phố.
Và giới thiệu các sản phẩm dịch vụ du lịch đến với công chúng.
Sở Du lịch đề nghị các doanh nghiệp tham gia chương trình giữ vững các cam kết về chất lượng dịch vụ.
Số lượng sản phẩm đã công bố và mở rộng các chương trình tour, tuyến, sản phẩm, dịch vụ.
Khẳng định uy tín, năng lực của doanh nghiệp và khẳng định vị thế, thương hiệu của điểm đến tp Hcm.
Gia tăng sức cạnh tranh của du lịch thành phố nói riêng và du lịch Việt Nam nói chung.
Để chương trình kích cầu bền vững, Sở Du lịch và Sở Công Thương ký kết kế hoạch liên tịch.
Về kích cầu du lịch thu hút khách đến tp hcm giai đoạn hai nghìn hai mươi.
Hiện thì nhiều chương trình ký kết về tuyển thực tập sinh, tiếp nhận lao động đến học tập và làm việc.
Tại các quốc gia như Hàn Quốc, Nhật Bản đang được mở rộng.
Tận dụng cơ hội này thì nhiều lao động trẻ đã đăng ký tham gia để có cơ hội phát triển trong tương lai.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại tỉnh Phú Yên.
Vừa tốt nghiệp đại học chuyên ngành du lịch, anh Võ Phước Duẩn quyết định làm thực tập sinh.
Tại Nhật Bản trong năm nay như đã đăng ký từ trước đó.
Theo anh, đây là cơ hội để bản thân có điều kiện phát triển về chuyên ngành du lịch.
Tăng thêm thu nhập khi vừa đi học vừa đi làm. Nhân viên ở đây rất là tận tâm, cũng như là chi phí phù hợp với gia đình của em. Em.
Chọn ngành ngôn ngữ để mà du học ạ. Lúc trước là em có học đại học về ngành du lịch thì em muốn phát triển về du lịch của mình ở bên Nhật Bản hơn. Chương trình mới cho phép các thực tập sinh có thị thực 3 năm sẽ được nâng cấp thành lao động lành nghề.
Rồi được ở lại Nhật Bản đến 5 năm và có thể được cấp quyền lưu trú.
Ngoài ra, các thực tập sinh còn được tham gia đào tạo tại địa phương.
Được các đơn vị tài chính cho vay ủy thác thông qua các hội đoàn thể.
Đây là hai nút thắt quan trọng đã được mở ra cho những người có nguyện vọng tham gia chương trình.
Nhưng gặp khó khăn về kinh tế.
Khi mà các bạn tới trung tâm thì các anh chị tư vấn viên sẽ tìm hiểu.
Nhu cầu và mong muốn và ước mơ của các bạn.
Sau khi tìm hiểu cái nhu cầu và mong muốn của các bạn ấy.
Anh chị sẽ định hướng rồi hỗ trợ các bạn về cái vấn đề tài chính.
Hoặc là cái vấn đề khác mà liên quan tới cái chương trình du học của công ty.
Anh chị sẽ hỗ trợ nhiệt tình.
Trong bối cảnh nền kinh tế còn nhiều khó khăn.
Thì việc tham gia thị trường xuất khẩu lao động cũng như các chương trình thực tập sinh.
Tại Hàn Quốc, Nhật Bản đang được người lao động, học sinh và sinh viên tại Phú Yên quan tâm.
Lựa chọn để có cơ.
Hội phát triển trong tương lai.
Đại công trường xây dựng sân bay quốc tế Long Thành đang tăng tốc tranh thủ thi công mùa khô.
Huy động lượng người và phương tiện tập trung làm việc rất lớn.
Điều này cũng đặt ra yêu cầu công tác đảm bảo an ninh, an toàn.
Cho dự án trọng điểm quốc gia đặc biệt quan trọng này ngày càng nghiêm ngặt hơn.
Những công đoạn cuối cùng của hệ thống kiểm soát.
Người ra vào tại cổng 2 vào đại công trường sân bay Long Thành trên tuyến đường Hương Lộ 10 khẩn trương hoàn thành.
Đây cũng là cổng thứ hai được trang bị hệ thống camera, công nghệ AI nhận diện khuôn mặt.
Và quét mã QR tích hợp để kiểm soát người ra vào khu vực xây dựng sân bay của các lực lượng chức năng.
Việc phối hợp của chúng tôi thì luôn luôn phối hợp rất là chặt chẽ.
Nhất là trong việc trao đổi thông tin tình hình liên quan đến an ninh trật tự.
Khi có vụ việc liên quan đến trật tự thì kịp thời thông tin cho các đơn vị để phối hợp xử lý.
Không để xảy ra những tình huống xấu, bị động bất ngờ.
Thời gian qua, để đảm bảo an ninh trật tự trong quá trình thi công dự án sân bay Long Thành.
Công an tỉnh Đồng Nai đã phối hợp chặt chẽ với ban quản lý dự án sân bay Long Thành.
Cảng vụ miền Nam và các đơn vị liên quan tăng cường các biện pháp tuần tra, kiểm soát trên khu vực công trường.
Duy trì tốt các kênh thông tin liên lạc, trao đổi và nắm bắt, nắm chắc cái tình hình của trên công trường.
Đặc biệt là yêu cầu các đơn vị thi công.
Là rà soát, kiểm tra, đảm bảo, tự đảm bảo cái an ninh trật tự của mình trước.
Và sau đó phải thường xuyên trao đổi thông tin, cập nhật tình hình đối với các lực lượng. Từ đầu.
Năm 2023 đến nay, lực lượng chức năng đã phát hiện 14 vụ vi phạm pháp luật.
Trong đó 5 vụ trộm cắp tài sản, 4 vụ sử dụng trái phép chất ma túy.
Hiện nay toàn bộ công trường có khoảng 5.000 người đang làm việc.
Theo kế hoạch, từ tháng 10 tới sẽ tăng lên khoảng 20.000 người và 10.000 phương tiện.
Nên việc kiểm soát ngày càng nghiêm ngặt. Đây là một.
Công trình tập trung rất đông người ở rất nhiều nơi.
Cho nên là chúng tôi rất quan tâm vấn đề mà quản lý con người tại khu vực này.
Thứ hai là vấn đề liên quan đến trộm cắp ở khu vực này.
Bởi vì đây là một cái dự án lớn mà hiện nay là cái công tác quản lý nó còn rất nhiều cái hở.
Trước nguy cơ phát sinh một số loại tệ nạn, trộm cắp tài sản.
Hiện nay, trên khu vực rộng lớn thi công sân bay Long Thành.
Lực lượng chức năng đã chủ động tăng cường các biện pháp nghiệp vụ phòng ngừa.
Và quyết liệt đấu tranh phát hiện.
Ngăn chặn từ sớm, từ xa.
Dự án đường dây 500 kV mạch 3 từ Quảng Bình đến Hưng Yên.
Có hai dự án thành phần đi qua địa bàn tỉnh Thanh Hóa với tổng chiều dài là 132 km.
Đến nay thì địa phương này đã bàn giao toàn bộ mặt bằng vị trí móng cột.
Hiện đang tập trung giải tỏa mặt bằng hành lang tuyến.
Được sự tuyên truyền vận động của chính quyền địa phương.
Các hộ gia đình nằm trong phạm vi dự án đường dây 500 kV Quỳnh Lưu Thanh Hóa.
Đã nhận bồi thường và bàn giao mặt bằng cho nhà thầu thi công.
Dự án của nhà nước thì nói chung là tôi nhất trí, đồng thuận.
Gia đình với tôi bàn giao mặt bằng hết rồi.
Đường dây 500 kV của quốc gia thì như tôi là một người dân.
Thì tôi chấp hành cái đường lối của Đảng và Nhà nước.
Và tới vừa rồi đây là kiểm kê.
Tất cả là đã xong xuôi, còn tôi không có thắc mắc gì cả.
Trên toàn tuyến thi công dự án đường dây 500 kV mạch 3 đi qua địa bàn tỉnh Thanh Hóa.
Các địa phương đã bàn giao 100% mặt bằng vị trí chân móng cột.
Việc giải phóng mặt bằng cho phần hành lang tuyến đã đạt 45%.
Thị xã cùng với cấp ủy Đảng, chính quyền các xã nơi có dự án đi qua.
Sẽ tiếp tục hỗ trợ đơn vị thi công và chủ đầu tư vận động nhân dân.
Để hiến đất mở đường để cho các đơn vị thi công đưa máy móc thiết bị vào.
Để thực hiện thi công dự án.
Để bảo đảm tiến độ chung của dự án, tỉnh Thanh Hóa đang chỉ đạo các sở.
Ngành địa phương phối hợp với chủ đầu tư tháo gỡ các khó khăn vướng mắc.
Huy động nhân lực thực hiện giải phóng toàn bộ mặt bằng hành lang tuyến cho đơn vị thi công.
Thưa quý vị, mùa hoa gạo nở.
Với một thế hệ người Hà Nội, những bông hoa gạo đỏ thắm như là lưu giữ lại.
Những ký ức đẹp về tuổi thơ.
Còn với giới trẻ hiện nay thì hoa gạo không chỉ rực rỡ về màu sắc.
Mà mùa hoa gạo nở còn tạo một bức tranh bình yên giữa những náo nhiệt của phố xá thị thành.
Bởi vậy mà thời điểm này thì không ít người đã tìm về những địa điểm ngợp đỏ.
Màu hoa gạo để lưu giữ cho mình những tấm ảnh đẹp.
Để không bỏ lỡ khoảng thời gian tuyệt đẹp đầu tháng 4.
Bà Xuân Hòa đã cùng nhóm bạn thân thời đại học của mình quay trở lại vùng ngoại thành Hà Nội.
Để ngồi bên nhau ôn lại kỷ niệm những ký ức tuổi thơ của mình.
Hoa nở rất đẹp, chúng tôi cũng đi khá nhiều nơi để chụp cây hoa gạo.
Nhưng ở đây thì trong lành tuyệt vời.
Trở về thăm quê hương sau nhiều năm sinh sống và làm việc tại Pháp.
Chị Benedicte cảm thấy rất vui và thú vị khi khám phá vẻ đẹp của một trời mộc miên mà thiên nhiên ban tặng. Điều mà tôi muốn làm nhất là được mặc một bộ áo dài truyền thống của dân tộc.
Hoa gạo hay còn gọi là mộc miên chỉ nở một lần trong năm vào dịp cuối xuân.
và kéo dài từ 2 đến 3 tuần.
Khi hoa nở rộ.
Cũng là lúc lá cây rụng hết.
Nhìn từ xa, cây hoa gạo đỏ rực như những đốm lửa thắp sáng cả một khoảng trời.
Với các vùng quê ngoại thành Hà Nội.
Hoa gạo có thể được xem là một nét đẹp đặc trưng cho sự yên bình, dân dã.
Là người rất là đam mê nhiếp ảnh, tôi đã từng có cơ hội được đi chụp rất là nhiều những cái mùa hoa đặc trưng.
Tôi ấn tượng nhất là mùa hoa gạo vì nó đem lại cái khung cảnh đỏ rất là rực rỡ.
Đem lại sức sống và có thể nói là nổi bật trên cái nền yên bình của làng quê.
Giữa không gian rộng lớn xanh ngát của những thửa lúa non, màu sắc rực rỡ của hoa gạo.
Như tô điểm thêm cho vẻ đẹp mộc mạc của một vùng quê.
Ngày 3 tháng 4 tại quảng trường 7 tháng 5, thành phố Điện Biên Phủ, tỉnh Điện Biên.
Đã diễn ra lễ khai mạc cuộc đua xe đạp toàn quốc.
Cúp truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh lần thứ 36 2024 HTV Tô Đông Á.
Với chủ đề là Non sông liền một giải.
Đây là sự kiện hưởng ứng năm du lịch quốc gia Điện Biên 2024.
Và chào mừng kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Năm ngày giải phóng miền Nam thống nhất đất nước.
Cuộc đua xe đạp toàn quốc Cúp Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh lần thứ 36.
Có sự tham gia của 105 vận động viên chuyên nghiệp trong nước và quốc tế.
Đến từ 15 đội đua trên toàn quốc và trên 200 vận động viên phong trào của tỉnh Điện Biên.
Các vận động viên sẽ tham gia tranh tài ở 25 chặng đua với tổng lộ trình hơn 2.700 km.
Dọc theo chiều dài đất nước và kết thúc về đích vào trưa ngày 30 tháng 4.
Tại công viên Thống Nhất, tp Hồ Chí Minh.
Ngay sau lễ khai mạc là chặng đua đầu tiên vòng quanh thành phố Điện Biên Phủ với cự ly 52,5 km.
Kết thúc chặng đua đầu tiên, vận động viên Pesrikunov của đội tập đoàn Lộc Trời An Giang đã về nhất.
Trần Tuấn Kiệt, đội Dopagan Đồng Tháp giành vị trí thứ hai.
Nguyễn Văn Bình, đội Thành phố Hồ Chí Minh về vị trí thứ ba.
Thưa quý vị, giá vé máy bay đang ở mức tăng cao.
Chưa từng có, trung bình để đến được các điểm du lịch trong nước.
Thì du khách phải chi từ 4 đến 8 triệu đồng một cặp vé khứ hồi.
Bài viết trên báo Tiền Phong khẳng định điều này ảnh hưởng lớn đến nhu cầu du lịch nội địa.
Nhất là các chương trình kích cầu du lịch.
Đại diện nhiều doanh nghiệp lữ hành cho biết là khi giá vé máy bay tăng.
Du khách buộc cân nhắc hình thức du lịch vừa với túi tiền.
Trong đó tour đường bộ cự ly gần, tour bằng tàu hỏa được lựa chọn nhiều.
Vì khách hàng vừa giảm lệ thuộc vào giá vé máy bay, vừa gia tăng trải nghiệm mới mẻ.
Thưa quý vị, với tiềm năng sẵn có, tỉnh Bình Định đã định hướng chiến lược phát triển.
Trồng rừng gỗ lớn, tổ chức sản xuất mới theo chuỗi giá trị.
Điều này giúp tối ưu hóa quá trình sản xuất, đáp ứng nhu cầu của thị trường trong và ngoài nước.
Theo bài viết trên báo Nhân dân, hiện nay toàn tỉnh Bình Định có gần 10.000 hecta rừng trồng cây gỗ lớn.
Diện tích rừng được cấp chứng chỉ quản lý rừng bền vững gần 15 ha.
Trong đó thì diện tích rừng trồng gỗ lớn là hơn 7.600 ha.
Dự kiến thì đến năm 2025, tổng diện tích rừng trồng cây gỗ lớn tập trung của tỉnh sẽ đạt 10.000 ha.
Diện tích rừng trồng được cấp chứng chỉ rừng là gần 16.000 ha.
Theo thông tin trên báo Đại Đoàn Kết, tính đến thời điểm này.
Nhiều doanh nghiệp dệt may đã có đủ lượng đơn hàng phục vụ sản xuất đến hết tháng 6.
Và thậm chí thì có doanh nghiệp đủ đơn hàng đến hết năm 2024.
Các chuyên gia kinh tế dự báo là kinh tế thế giới có nhiều điểm sáng cho ngành dệt may hồi phục trở lại.
Việt Nam là một điểm đến an toàn, là một động lực mới cho đơn hàng có khả năng quay lại tốt hơn.
Bởi vậy mà các doanh nghiệp ngành dệt may cần phải nắm bắt cơ hội để thúc đẩy tăng trưởng xuất khẩu.
Cũng như là chuẩn bị về các điều kiện sản xuất đáp ứng nhu cầu ngày càng cao của thị trường thế giới.
Nắng nóng khô hạn kéo dài đã làm cho nhiều diện tích.
Đất rừng ở miền Tây đối diện với nguy cơ cháy rất cao.
Không những vậy, theo ghi nhận trên báo Tuổi Trẻ.
Thì hàng nghìn hộ dân ở các tỉnh ven biển cũng phải lâm vào cảnh thiếu nước ngọt sử dụng.
Tại tỉnh Cà Mau, nắng nóng và dịch bệnh đã làm hơn 1.900 hecta diện tích nuôi cua.
Của 500 hộ dân ở Cà Mau bị chết.
Còn ở tỉnh Kiên Giang, tổng diện tích tôm nước lợ trên địa bàn bị thiệt hại gần 1.200 ha.
Trong đó thì nhiều địa phương bị thiệt hại từ 60 đến 80% diện tích.
Trong tháng 4 này, xâm nhập mặn sẽ đạt đỉnh điểm.
Vì vậy mà các địa phương cần chủ động phương án và tuyên truyền người dân.
Trữ nước ngọt trong những ngày chiều thấp để phục vụ tưới tiêu.
Sau vụ việc cháy khí mê tan dưới hầm lò rạng sáng ngày 3 tháng 4.
Tại công ty than Thống Nhất ở thành phố Cẩm Phả, tỉnh Quảng Ninh.
Khiến cho 4 công nhân tử vong và 7 công nhân khác bị thương.
Thủ tướng Chính phủ đã có chỉ đạo khẩn yêu cầu làm rõ nguyên nhân.
Khắc phục hậu quả, ổn định sản xuất, khẩn trương điều tra vụ tai nạn.
Bài viết trên báo Lao động khẳng định tính mạng con người là đáng quý nhất.
Vụ tai nạn tại mỏ than một lần nữa đặt ra yêu cầu về đảm bảo an toàn lao động.
Đặc biệt là trong sản xuất khai thác than tại hầm lò.
Trong đó tuyên truyền ý thức, đầu tư trang thiết bị bảo hộ, hệ thống máy móc cảnh báo.
Là điều bắt buộc phải làm để người lao động phải được làm việc ở nơi tuyệt đối an toàn.
Đứng trước những yêu cầu cấp thiết về việc phải thay đổi.
Cải tiến phương pháp điều hành thị trường xăng dầu.
Theo thông tin trên báo Thời Nay, vừa qua Bộ Công Thương đã có tờ trình.
Về việc ban hành nghị định thay thế Nghị định số 83 và các nghị định sửa đổi.
Bổ sung Nghị định số 83.
Hiện nay giá xăng dầu là mức giá tối đa do nhà nước công bố định kỳ.
Nhằm giảm hẳn sự can thiệp của nhà nước vào việc quyết định giá bán của doanh nghiệp.
Dự thảo nghị định đang đề xuất nhà nước chỉ công bố giá xăng dầu thế giới.
Và một số chi phí cố định theo chu kỳ 15 ngày.
Thương nhân tự công bố giá bán dựa trên công thức do nhà nước quy định.
Cao tốc Cam Lộ La Sơn là một trong 11 dự án thành phần của tuyến đường bộ.
Cao tốc Bắc Nam có chiều dài là 98,35 km.
Theo ghi nhận trên báo Kinh tế và Đô thị, đang xuất hiện nhiều luồng ý kiến trái chiều.
Xung quanh việc là có nên cấm xe khách trên 30 chỗ, xe tải từ 60 trở lên.
Lưu thông vào cao tốc Cam Lộ La Sơn để giảm lưu lượng giao thông hay không?
Một số ý kiến cho rằng là hiện tại không có điều luật và quy định nào cấm các xe tải nặng.
Đi vào đường cao tốc. Vì vậy, khi nào có kết luận tai nạn giao thông do lỗi thiết kế cao tốc?
Đường không phù hợp xe tải nặng thì lúc đó cấm mới hợp lý.
Quý vị đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, trong ngày hôm nay, vùng áp thấp phía Tây vẫn là hình thế thời tiết chính.

Độ không còn mạnh như 2 ngày qua. Vì thế ở khu vực phía Tây Bắc Bộ.
Các tỉnh như Lai Châu, Điện Biên, Sơn La, Hòa Bình, Yên Bái và Lào Cai.
Trời vẫn có nắng nóng nhưng mức nhiệt giảm nhẹ, còn 36 ba mươi tám độ.
Còn đối với các tỉnh thành phố khu vực phía Đông Bắc Bộ, sau 8 giờ trời cũng chuyển nắng đều.
Và ngưỡng nhiệt cao nhất cho ngày hôm nay sẽ giao động từ 31 đến 34 độ.
Dù không đạt ngưỡng nắng nóng nhưng trời cũng khá oi nóng.
Thấp nóng không còn phát triển nhưng nó vẫn còn mạnh.
Vì thế ngay từ sớm, nó đã tạo ra hiệu ứng gió phơn tác động đến miền Trung.
Làm cho cả dọc miền Trung từ Thanh Hóa trở vào đến Phú Yên.
Ngay từ sáng sớm trời đã chuyển sang trạng thái ít đến quang mây.
Dưới cái nóng sớm và gió phơn mạnh nên trong ngày hôm nay.
Ở khu vực Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế vẫn xảy ra nắng nóng gai gắt.
Với mức nhiệt cao là 36 ba mươi chín độ.
Còn với khu vực từ Đà Nẵng trở vào đến Phú Yên, hôm nay vẫn có nắng nóng.
Có nơi nắng nóng gai gắt với ngưỡng nhiệt.
Động trong khoảng từ 35 đến 38 độ.
Các tỉnh Khánh Hòa, Ninh Thuận và Bình Thuận cũng có nắng sớm.
Với mức nhiệt ngày hôm nay duy trì trong khoảng từ 33 đến 35 độ.
Ở phía Nam, Tây Nguyên và Nam Bộ cũng đón ngày mới với tình trạng ít đến quang mây.
Nắng ngay từ giờ và dự báo sẽ còn duy trì đến tận 18 giờ chiều.
Nền nhiệt trong ngày hôm nay ở cả Tây Nguyên và Nam Bộ đều duy trì mức cao.
Với khu vực Tây Nguyên, nhiệt độ cao nhất trong ngày hôm nay sẽ phổ biến.
Ở mức 33 ba mươi năm độ.
Trong khi ở khu vực Nam Bộ, trời nắng nóng diện rộng với ngưỡng nhiệt cao 34 ba mươi bảy độ.
Trên biển, khu vực phía bắc của Vịnh Bắc Bộ, vùng biển phía Tây.
Khu vực phía bắc của Biển Đông, vùng biển huyện đảo Hoàng Sa là những vùng.
Có gió nam mạnh cấp 5, có lúc cấp 6, giật cấp 8, sóng biển cao trên 2 mét và biển động.
Khu vực phía nam của Biển Đông, vùng biển huyện đảo Trường Sa, gió Đông Bắc mạnh cấp 3.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.